Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các sở ngành quận huyện, tổng công ty và công ty của thành phố.
Giả soát các dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao BT.
Để tránh làm thất thoát tài sản công, không để xảy ra tham nhũng, lợi ích nhóm.
Ủy ban nhân dân tp Hcm giao Sở Tư pháp rà soát lại các hợp đồng BT đã ký.
Và đang được thực hiện nhằm bảo đảm các hợp đồng được ký kết công khai.
Minh bạch, đúng quy định của pháp luật, không làm thất thoát tài sản công.
Không để xảy ra tình trạng tham nhũng, lợi ích nhóm.
Nếu phát hiện vi phạm phải kịp thời thu hồi tài sản bị thất thoát.
Đồng thời đề xuất xử lý nghiêm tập thể cá nhân sai phạm.
Với các hợp đồng BT đã được ký kết từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Giao các sở đã được phân công đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ký kết hợp đồng các dự án.
Ra soát lại nội dung của hợp đồng đã ký.
Trường hợp có nội dung chưa phù hợp thì phải đàm phán điều chỉnh lại nội dung hợp đồng.
Bảo đảm phù hợp quy định của pháp luật.